Trong những ngày vừa qua đã liên tiếp xảy ra nhiều vụ án giết người mà kẻ thù ác nếu như không phải trong tình trạng ngáo đá.
Thì cũng trong trạng thái bị kích động vì hằn thù cá nhân hay là một số nguyên nhân sâu xa khác.
Lực lượng chức năng vẫn đang nỗ lực tìm mọi cách để ngăn chặn, kéo giảm tình trạng trên.
Tuy nhiên vào ngày hôm qua thì tại Thanh Hóa một vụ việc đau lòng cũng đã xảy ra.
Khi một đối tượng đã đột nhập vào trường tiểu học Đồng Lương, huyện Lang Chánh.
Đâm tử vong một học sinh, bị thương một cô giáo và bốn em học sinh khác.
Và ngay trong tối ngày hôm qua, ngày 3 tháng 5, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã có công văn khẩn.
Gửi Ủy ban nhân dân tỉnh Thanh Hóa đề nghị xử lý nghiêm minh theo đúng quy định của pháp luật về vụ việc này.
Xác định đây là vụ việc đặc biệt nghiêm trọng, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã đề nghị.
Ubnd tỉnh Thanh Hóa chỉ đạo Sở Giáo dục và Đào tạo cùng các sở ban ngành địa phương liên quan.
Kịp thời cứu chữa cho các em học sinh bị thương, thăm hỏi động viên, hỗ trợ gia đình học sinh thiệt mạng.
Và các gia đình có học sinh bị thương, ổn định tâm lý cán bộ giáo viên và học sinh trường tiểu học Đồng Lương, huyện Lang Chánh.
Để cho việc dạy học sớm trở lại bình thường.
Và bộ này cũng đề nghị điều tra xác minh làm rõ vụ việc và xét xử nghiêm minh theo đúng quy định của pháp luật.
Tăng cường giải pháp đảm bảo an ninh an toàn các trường học trên địa bàn tỉnh.
Đảm bảo an toàn về thể chất tinh thần đối với giáo viên và học sinh.
Công an thành phố Vũng Tàu vừa khởi tố bị can ba đối tượng là.
Đỗ Văn Lượng, Bùi Quang Anh và Lê Đức Giang cùng chú tại thành phố Hải Phòng.
Để điều tra làm rõ về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Cơ quan công an đã bắt tạm giam Lượng và Anh, còn Lê Đức Giang thì hiện nay đang bỏ trốn.
Trước đó, lực lượng công an Vũng Tàu đã phát hiện Đỗ Văn Lượng đang có hành vi.
Dán các tờ quảng cáo cho vay nặng lãi.
Và tại cơ quan công an, Lượng khai nhận làm việc cho công ty Tín Nghĩa.
Có trụ sở đóng tại đường Tú Sương, thành phố Vũng Tàu do Bùi Quang Anh làm chủ.
Nhân viên của công ty Tín Nghĩa ngoài Lượng còn có Giang và Trần Thị Huyền Trang.
Quê tại Nam Định và một người khác chưa rõ lai lịch.
Và nhiệm vụ của các nhân viên này đó là đi dán các tờ quảng cáo cho vay ở các nơi công cộng.
Lượng là người trực tiếp đứng ra thỏa thuận với người vay tiền.
Mỗi con nợ được các đối tượng cho vay số tiền từ 5 đến 30 triệu đồng.
Lãi suất là 20% trong thời gian là từ 40 đến 50 ngày, cao từ 8 đến 10 lần so với quy định.
Quá trình điều tra, cơ quan.
Công an thu giữ 120 bộ hợp đồng mà công ty Tín Nghĩa đã ký kết cho người dân vay tiền.
Trước khi bị phát hiện, công ty này đã thu lợi bất chính hơn 120 triệu đồng từ hoạt động cho vay nặng lãi.
Vào giữa tháng 4 vừa qua thì một thông tin đã và đang gây sự chấn động đến người dân không những tại tỉnh Cà Mau.
Mà còn khiến cho người dân cả nước phải bàng hoàng.
Đó là công ty trách nhiệm hữu hạn xây dựng thương mại và du lịch.
Công lý đã có tờ trình đến Ủy ban Nhân dân tỉnh Cà Mau hỗ trợ xử lý tình trạng thai nhi tại nhà máy xử lý rác thải thành phố Cà Mau.
Do công ty làm chủ đầu tư thuộc địa bàn khóm 3 phường Tân Xuyên, thành phố Cà Mau.
Và con số là hơn 300 thai nhi được phát hiện thật sự đã gây chấn động dư luận.
Phóng viên ANTV tại Cà Mau đã thông tin xung quanh vụ việc trên.
Theo đơn vị này cho biết, vấn đề nhức nhối mà đơn vị gặp phải là tình trạng thai nhi.
Bị bỏ theo lượng rác thải hàng ngày tập kết về nhà máy.
Tính từ khi hoạt động từ năm 2012 đến nay, đã phát hiện hơn 300 thai nhi.
Và nhà máy đã phải thực hiện chôn cất các thai nhi trên trong khuôn viên nhà máy.
Đến nay quỹ đất đầy không còn chỗ chôn cất.
Việc hỏa thiêu thì đơn vị lại không có kinh phí.
Thông tin trên đã gây xôn xao dư luận.
Chiều ngày 25 và 26 tháng 4, thực hiện ý kiến chỉ đạo của Chủ tịch UBND thành phố Cà Mau.
Các đơn vị chức năng đã thành lập tổ công tác.
Để kiểm tra xác minh. Tại khu vực bờ tường rào mà công ty xử lý rác thải cho rằng.
Đã chôn cất xác của các thai nhi, tổ công tác đã sử dụng phương tiện để tìm kiếm.
Tuy nhiên, tại 6 điểm kiểm tra do công ty yêu cầu và ngẫu nhiên.
Thì phát hiện 9 hũ bằng sành nằm trong lòng đất.
Tổ đã lập biên bản ghi nhận về kết quả trình lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố Cà Mau xử lý.
Sau khi kiểm tra xác minh thì nhà máy thì báo cáo là thai nhi.
Nhưng mà kiểm tra thì đoàn chỉ ghi nhận.
Ở mức độ là thấy cái hũ sành đựng hũ sành thôi, chưa mở nó ra.
Thành ra không biết gì ở trong.
Bởi vì thẩm quyền của cái tổ mình cũng không có đủ để thẩm quyền để mở.
Bởi vì nếu là thai nhi, nếu là thai nhi như nhà máy báo cáo.
Thì phải có cơ quan pháp y của tỉnh và một số ngành liên quan của tỉnh.
Thì mới có cái thẩm quyền.
Trao đổi về vụ việc, đại diện Sở Y tế cho biết.
Rất bất ngờ về số lượng thai nhi cho rằng được phát hiện tại nhà máy rác trong thời gian qua.
Theo ông Nguyễn Văn Dũng, quyền giám đốc Sở Y tế tỉnh Cà Mau.
Cho rằng thai lưu tại các bệnh viện công trong tỉnh nhiều năm qua.
Nằm ở mức trên dưới 10 em và được xử lý theo cách người nhà nhận về chôn cất.
Hoặc được hỏa thiêu đúng quy trình quy định, không có chuyện bỏ lẫn vào rác.
Các bệnh viện như Sản Nhi hay là bệnh viện Đa khoa tỉnh.
Và chúng tôi có một cái dự án tức là những rác.
Mà thậm chí là.
Còn cái dạng mà nội tạng hay là những cái phần mô thì chúng tôi đốt.
Còn riêng về thai nhi thì cái chuyện đó là chuyện khác.
Là xử lý theo cái trường hợp đặc biệt, tức là mình chôn cất.
Thì nói chung các bệnh viện là đều làm như vậy cả.
Và trước giờ thì cũng chưa có phát hiện một cái trường hợp nào ở ngoài.
Thì chúng tôi nói chung là hàng năm thì tôi cũng đi kiểm tra.
Rồi các cái quy trình đó thì nói chung là chúng tôi đều kiểm tra cả.
Và ở các cơ sở tư nhân.
Thì chúng tôi cũng kiểm tra mà cũng chưa có nghe.
Cũng theo đại diện Sở Thông tin Truyền thông tỉnh Cà Mau.
Thông tin hơn 300 xác thai nhi chỉ xuất phát từ đơn vị công ty báo cáo.
Và đây không phải là con số nhỏ.
Sau khi xác minh xong.
Thì sẽ có hướng xử lý trách nhiệm của các bên có liên quan và trả lời trước dư luận.
Nếu là con số đó đúng thì chúng ta phải chấp nhận.
Chúng ta phải xử lý cái đó là trách nhiệm của chính quyền.
Còn con số mà doanh nghiệp báo mà nó không đúng.
Thậm chí nó.
Nó thấp hơn.
Thì mình phải rà soát xem cái động cơ doanh nghiệp đó là báo đó mục đích làm cái gì.
Tạo dư luận hay là ảnh muốn ra yêu sách với chính quyền địa phương hay là như thế nào?
Nếu mà tin đồn thất thiệt mà nó gây ảnh hưởng đến dư luận không tốt.
Thì chúng ta phải có phải xử lý trách nhiệm chứ.
Chứ không phải là ai muốn nói gì nói, muốn nói như thế nào cũng được.
Ubnd tỉnh Cà Mau đã giao cho các đơn vị có liên quan.
Kiểm tra các hũ sành đựng mẫu vật.
Xem có phải là xác thai nhi.
Sau đó niêm phong lại bảo vệ theo đúng quy định.
Đặc biệt trong quá trình kiểm tra.
Phải có sự chứng kiến đại diện hợp pháp của công ty Công Lý.
Chúng tôi sẽ tiếp tục thông tin khi có diễn biến mới liên quan đến vụ việc.
Với thủ đoạn là lân la trên khắp các tuyến đường, thấy nhà dân nào không có người trông coi.
Hoặc là mất cảnh giác quên không khóa cửa sổ khi ngủ.
Nhất là đối với các nhà cao tầng.
Các đối tượng xấu đã đột nhập vào trộm cắp tài sản.
Tuy đây là thủ đoạn không mới.
Thế nhưng tình trạng này cứ liên tục xuất hiện.
Gây mất tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Và đề nghị người dân cần nâng cao tinh thần cảnh giác.
Đây là hai tiệm mua bán sửa chữa điện thoại di động liền kề Thu Thùy và Duy PH.
Ở phường Nghĩa Lộ, thành phố Quảng Ngãi.
Cách đây vài ngày, hai tiệm kinh doanh điện thoại này.
Bị kẻ gian đột nhập qua đường cửa sổ vào tầng 2.
Trộm cắp điện thoại, cạc và tiền mặt.
Anh Nguyễn Tấn Huy, chủ tiệm Thu Thủy cho hay.
Trước khi đóng cửa tiệm về nhà, anh quên khóa cửa sổ tầng 2.
Nên đối tượng trộm đã dễ dàng đột nhập.
Dự đoán là nó le lên cai cái rồi le xuống.
Tự do nó phương tiện nó cũng dễ.
Cửa đồ thì nó cũng không đóng, nó đải ra thôi.
Mất tài sản thì riêng tôi là 1 triệu mấy tiền cọc.
Ba trăm mấy ngàn tiền lẻ.
Còn bên Duy thì mất cái máy Apple.
Thời gian qua, công an các thành phố Quảng Ngãi.
Đã điều tra khám phá nhiều vụ đột nhập nhà dân trộm cắp tài sản.
Trong đó có đối tượng thực hiện hàng.
Chục vụ đột nhập qua đường cửa sổ làm thông gió.
Thu hồi nhiều tài sản có giá trị trả lại cho nạn nhân.
Đáng nói, lực lượng công an đã thường xuyên tuyên truyền phòng ngừa thủ đoạn này.
Nhưng một số người dân vẫn còn chủ quan, không tự bảo vệ tài sản của mình.
Mùa nắng nóng này thì thời tiết nắng nóng thì người dân thường là mở cửa khi ngủ.
Đó là một cái sự sơ hở để tạo điều kiện cho một số đối tượng.
Lợi dụng sơ hở để trộm cắp tài sản.
Nên chưa cũng khuyến nghị người dân.
Là khi ngủ phải khóa cửa cẩn thận.
Trước khi ngủ kiểm tra nhà và xung quanh.
Nếu người dân có điều kiện thì quét hệ thống camera.
Để giám sát trang và nhà và khu vực xung quanh.
Để ngăn chặn có hiệu quả thủ đoạn cũ nhưng nạn nhân mới này.
Bên cạnh sự nỗ lực của lực lượng công an.
Thì người dân cần nâng cao ý thức cảnh giác, tự bảo vệ tài sản của mình.
Bằng cách trang bị các loại khóa chống trộm chất lượng cao.
Kiểm tra kỹ lưỡng hệ thống cửa trước khi đi ngủ hay ra khỏi nhà.
Phát hiện những đối tượng có dấu hiệu khả nghi.
Thì phải báo cáo ngay cho các lực lượng công an nơi gần nhất.
Lại vừa xảy ra một vụ cháy tại một cơ sở kinh doanh vật liệu xây dựng.
Nằm gần cầu An Hảo thuộc xã Hiệp Hòa, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Vào đêm ngày hôm qua, gây thiệt hại lớn về tài sản.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 22 giờ đêm qua.
Thì lửa đã bất ngờ bốc cháy trên mái nhà trong cơ sở kinh doanh vật liệu xây dựng.
Ngọn lửa sau đó nhanh chóng lan rộng.
Cháy san sang những nhà tranh bên cạnh.
Công an thành phố Biên Hòa đã huy động lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Có mặt kịp thời triển khai các phương án chữa cháy.
Do lửa cháy lớn lại gặp gió mạnh.
Cho nên trong chốc lát nhiều căn nhà tranh đã bị thiêu rụi.
Tại hiện trường, một chiếc xe tải đỗ dưới căn nhà bị cháy.
Cũng đã bị lửa bén vào cháy gây hư hỏng nặng.
Nguyên nhân vụ cháy đang được lực lượng chức năng tiếp tục điều tra.